Để người dân không mạo hiểm mạng sống và tiền bạc của mình khi di cư trái phép sang Australia.
Là mục đích của chiến dịch truyền thông cộng đồng về phòng ngừa đưa người di cư trái phép.
Bằng tàu thuyền từ Việt Nam sang Australia do Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Và Tổ chức Di cư Quốc tế IOM thực hiện tại địa bàn các xã vùng biển của tỉnh Nghệ An.
Đây là năm thứ tư Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp tổ chức di cư quốc tế IOM.
Triển khai các hoạt động truyền thông tại cộng đồng về phòng ngừa di cư trái phép bằng đường biển sang Australia.
4 năm qua, chiến dịch đã triển khai ở địa bàn 4 huyện, thị xã với trên 24 xã vùng biển của tỉnh Nghệ An.
Tuyên truyền về cán bộ đoàn viên thanh niên chấp hành tốt mọi chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Hướng dẫn để chúng ta đi theo một con đường chính ngạch để đảm bảo trong quá trình lao động hợp pháp.
Chúng ta đỡ được tốn kém biết bao nhiêu chi phí.
Khỏi tránh được một số hình thức nó lôi kéo môi giới con người Việt Nam chúng ta sang Úc bằng tàu thuyền.
Các nội dung tuyên truyền đã nâng cao nhận thức của người dân, đặc biệt là bà con nhân dân các xã ven biển.
Giúp người dân thấy rõ những nguy hiểm, những sai trái trong quá trình vượt biên thông qua đường biển sang Australia.
Nhân dân của xã nhà hiểu được về cái vấn đề di cư tự do đến Úc là rất nguy hiểm.
Theo thống kê từ năm 2010 đến năm 2017, trên địa bàn tỉnh Nghệ An có 104 người xuất khẩu lao động không có hợp đồng sang Australia.
Tháng 12 năm 2017 đến tháng 4 năm 2018, cơ quan quản lý xuất nhập cảnh thông báo có 19 trường hợp vi phạm pháp luật xuất nhập cảnh trái phép vào nước Australia bị trả về nước.
Mục đích của sự kiện truyền thông cộng đồng là nâng cao nhận thức của cộng đồng về những lời dụ dỗ, hứa hẹn dối trá.

Đã có quá nhiều gia đình phải trả giá cho việc vượt biên trái phép bằng đường biển sang Úc. Không chỉ gánh nặng nợ nần mà thậm chí phải trả giá bằng mạng sống của mình khi phải đối mặt với muôn vàn khó khăn, nguy hiểm ngoài biển khơi.
Với các biện pháp tuyên truyền rộng rãi, nhận thức của người dân về vượt biển trái phép bằng đường biển sang Australia sẽ chấm dứt trong thời gian tới.